Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10 là dấu mốc quan trọng, đánh dấu bước phát triển mới trên cơ sở.
Tiếp nối và phát huy những truyền thống tốt đẹp và những thành quả quý báu trong suốt 72 năm qua.
Chia sẻ bên lề đại hội, nhiều đại biểu cho rằng đại hội là sự kiện ý nghĩa quan trọng.
Và đó sẽ là nguồn động viên cổ vũ to lớn để ngày càng học hỏi nhiều hơn, cống hiến nhiều hơn cho Tổ quốc.
Vinh dự và may mắn được thay mặt cho các đồng chí lực lượng công an tiêu biểu trong toàn quốc.
Đại diện cho hàng trăm, hàng ngàn cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã âm thầm cống hiến, âm thầm hy sinh.
Để bảo vệ sự bình yên cho nhân dân cũng như là bảo vệ cuộc sống bình yên và bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tôi cảm thấy rất là vinh dự và mong muốn được đóng góp và tiếp tục đóng góp phấn đấu, thi đua để lập được nhiều thành tích hơn nữa.
Cùng với toàn lực lượng thực hiện tốt cái vai trò trách nhiệm.
Của một người công an nhân dân và có trách nhiệm làm đẹp lên hình ảnh của người công an nhân dân.
Qua kia đi dự đại hội lần này, bản thân tôi cũng như đơn vị cũng rất tự hào và cũng rút ra nhiều bài học để bản thân cố gắng hơn.